Kho bạc Nhà nước vừa thông báo kế hoạch đấu thầu trái phiếu chính phủ trong quý 2 năm 2019 với tổng mức phát hành là 80.000 tỷ đồng.
Cụ thể, khối lượng phát hành dự kiến của trái phiếu kỳ hạn 5 năm là 10.000 tỷ đồng, trái phiếu kỳ hạn 7 năm là 5.000 tỷ đồng, trái phiếu kỳ hạn 10 năm là 26.000 tỷ đồng.
Trái phiếu kỳ hạn 15 năm là 30.000 tỷ đồng, trái phiếu kỳ hạn 20 năm là 4.000 tỷ đồng, trái phiếu kỳ hạn 30 năm là 4.000 tỷ đồng.
Theo Kho bạc Nhà nước, trong quá trình thực hiện, đơn vị này có thể điều chỉnh khối lượng phát hành các kỳ hạn trái phiếu cho phù hợp với tình hình thị trường và nhu cầu sử dụng vốn của ngân sách nhà nước.
Được biết trong tháng 4 năm 2019, Kho bạc Nhà nước đã tổ chức 4 phiên đấu thầu trái phiếu chính phủ qua Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội.
Và đã huy động được 12.576 tỷ đồng.
Cho ngân sách nhà nước và cho đầu tư phát triển.